Thưa quý vị, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế cho biết đã có báo cáo gửi Thường trực Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Đồng thời chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông căn cứ theo luật an ninh mạng, các quy định hiện hành.
Phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra xử lý nghiêm chủ tài khoản Facebook.
Đã tung tôn đồn thất thiệt về sự việc bán 200 hecta đất trên núi Hải Vân.
Trong những ngày qua, một số tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook.
Đăng tải thông tin liên quan đến sự việc 200 hecta đất trên núi Hải Vân.
Được bán cho người Trung Quốc kèm theo hình ảnh di tích Hải Vân Quan.
Những thông tin này dù không có cơ sở nhưng vẫn được các tài khoản trên mạng xã hội chia sẻ gây xôn xao dư luận.
Liên quan đến sự việc này, ngày 25 tháng 11, ông Phan Thiên Định, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Những thông tin nói trên hoàn toàn sai sự thật.
Theo ông Định, vào năm 2013, Ban quản lý khu kinh tế Chân Mây Lăng Cô cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Cho một công ty xây dựng khu du lịch nghỉ dưỡng tại khu vực cửa khẻm đèo Hải Vân thuộc khu kinh tế này.
Tuy nhiên, do vị trí xây dựng ảnh hưởng đến an ninh, quốc phòng nên năm 2014 tỉnh Thừa Thiên Huế đã dừng triển khai dự án này.
Hiện tại trên núi Hải Vân không có bất cứ dự án nào.
Các cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết sẽ điều tra xử lý nghiêm chủ tài khoản Facebook.
Đã tung tin đồn thất thiệt trên và sẽ công khai trên phương tiện thông tin đại chúng trong thời gian tới.
Theo phản ánh của người dân tỉnh Bình Định, thời gian gần đây tái diễn tình trạng một số đối tượng qua lại trước phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Chào mời những người đi đăng ký ô tô xe máy là sẽ giúp xin được biển số đẹp vì có quen biết với cán bộ cảnh sát giao thông.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông khẳng định đây thực chất là trò lừa đảo.
Đơn vị này cho biết đây là trò lừa đảo của những đối tượng xấu, đánh vào tâm.
Của một số người muốn sở hữu biển số đẹp khi đi đăng ký xe.
Nhiều người dân khi tới làm biển số, giấy tờ xe do không biết quy trình thủ tục đã bị các đối tượng cò lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Nhiều người dân đã bị mắc lừa.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã báo cáo với Giám đốc Công an tỉnh.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương xác minh làm rõ để xử lý.
Cũng tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cát vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng Nguyễn Văn Lâu, 35 tuổi, trú tại thị xã An Nhơn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết Nguyễn Văn Lâu đã có đến 6 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Đang được tại ngoại để chờ tòa án nhân dân xét xử, thế nhưng vẫn tiếp tục phạm tội.
Trước đó, Nguyễn Văn Lâu đi dọc các tuyến đường nông thôn trên địa bàn huyện Phù Cát tìm nhà dân sơ hở để trộm cắp.
Khi đến đoạn đường thuộc xã Cát Tân, huyện Phù Cát, phát hiện chiếc xe đạp điện.
Dựng trước nhà dân không có người trông coi, Lâu đã lén lút phá khóa rồi nhanh chóng điều khiển xe bỏ chạy.
Công an huyện Phù Cát đã nhanh chóng bắt giữ Nguyễn Văn Lâu khi đối tượng mang tài sản đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Lâu khai nhận còn thực hiện hai vụ trộm cắp khác trên địa bàn huyện Phù Cát với thủ đoạn tương tự.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án, bắt và khởi tố hai đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Hai đối tượng này đã gây ra 11 vụ cướp giật trên địa bàn 5 huyện ở tỉnh Nghệ An.
Lười lao động, nghiện ma túy, lại muốn có tiền tiêu xài hút chích, nên hai đối tượng Phạm Văn Hùng 28 tuổi và Đậu Trọng Hùng 25 tuổi.
Cùng chú tại xã Đại Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Hai đối tượng thuê một nhà trọ tại khu công nghiệp Nam Cấm thuộc huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An để làm nơi tá túc.
Hàng ngày, chúng dùng xe máy đi trên các tuyến đường, lợi dụng sơ hở của người dân để cướp giật tài sản.
Hai người phụ nữ đi ở chỗ thị trấn đi lên, bọn em đi ở từ dưới nhà đi lên.
Thì đi thấy người phụ nữ đằng sau đeo dây vàng thì em với thằng Hùng lại thì em về thằng Hùng đi theo lên đến khoảng tầm cỡ gần nửa cây lại thì người.
Nếu bị phát hiện và bị truy đuổi thì chạy vào các đường dân sinh để tẩu thoát.
Dây chuyền cướp được, hai đối tượng mang đi tiêu thụ tại các tiệm vàng nhỏ ở các huyện miền núi để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Phụ nữ là phải cẩn thận, phải đi vào những chỗ ít người hoặc là chỗ khuất ban đêm và tránh đeo các cái trang sức bằng vàng và cổ tay để là gây sự chú ý cho các đối tượng cướp giật, tạo điều kiện cho các đối tượng là cướp giật.
Bước đầu, lực lượng công an đã thu giữ một xe máy Exciter là phương tiện gây án, hai điện thoại di động, 5 dây chuyền vàng và 30 triệu đồng tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản khoảng 150 triệu đồng. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Hải Phòng vừa có văn bản đề nghị công an thành phố Hải Phòng truy cứu trách nhiệm hình sự hành vi ăn trộm điện năng của một doanh nghiệp.
Công ty cổ phần cơ khí đúc Mỹ Đồng.
Có 161 tại địa chỉ Mỹ Đồng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã tự ý tháo rỡ niêm phong kẹp trì tại tủ đo đếm số điện, tháo rỡ nắp che hàng kẹp rồi đấu điện để vô hiệu hóa hệ thống đếm số của công tơ điện.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Hải Phòng xác định lượng điện năng bị thiệt hại là gần 8 triệu kW, tương đương với số tiền là 24,9 tỷ đồng.
Trước sự việc nghiêm trọng này, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Hải Phòng đã có văn bản gửi.
Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên và Công an thành phố Hải Phòng đề nghị truy cứu trách nhiệm hình sự, làm rõ các hành vi vi phạm pháp luật của doanh nghiệp cá nhân liên quan.
Thế nên tâm lý chủ quan lơ là trong công tác phòng cháy chữa cháy, phòng cháy nổ lại xuất hiện.
Và chỉ cần một sơ suất nhỏ trong sinh hoạt, sản xuất kinh doanh là bà Hỏa sẽ lại xuất hiện.
Câu chuyện phòng cháy dịp Tết tuy không mới nhưng không bao giờ là thừa đối với lực lượng chức năng cũng như các bên có liên quan.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền, kiểm tra luôn được cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương tăng cường chú trọng nhằm nâng cao ý thức chấp hành của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chợ Hàn nằm trên trục đường Trần Phú, quận Hải Châu.
Qua nhiều năm, để đáp ứng được nhu cầu hoạt động và hướng đến mô hình chợ kiểu mẫu an toàn về phòng cháy chữa cháy, nơi đây đang được đầu tư sửa chữa, nâng cấp cơ sở hạ tầng đồng bộ, khang trang, sạch sẽ, hệ thống điện, trang thiết bị phòng cháy chữa cháy, chế độ bảo dưỡng kiểm tra, khoảng cách an toàn, hạ tầng đường giao thông được đảm bảo để có thể tập trung hàng trăm gian hàng với lượng khách ổn định khi đến tham quan và mua sắm. Trước Tết là có chỉ đạo kiểm.

Tuy nhiên vẫn chưa có thời gian thực nghiệm tại nhiều tỉnh thành và phân loại học sinh. Các địa phương sau khi được tiếp nhận sách sẽ phải một lần nữa để học sinh của mình kiểm nghiệm để có những sự lựa chọn phù hợp với từng trường.
Các học viên sẽ được làm quen và tập phản xạ với những tình huống, cung đường trong điều kiện thời tiết khác nhau để nâng cao kỹ năng đảm bảo an toàn giao thông.
Và như vậy các trung tâm đào tạo lái xe sẽ phải đầu tư mô hình cabin tập lái.
Và đây là một trong những quy định mới về đào tạo lái xe đã được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Dự kiến chương trình đào tạo lái xe ô tô mới sẽ quy định mỗi học viên phải có tối thiểu 3 giờ tập luyện trên cabin điện tử.
Và mời quý vị hãy theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Khởi động, vào số và khởi hành.
Những thao tác như trên buồng lái ô tô thật.
Được thiết lập với cabin tập lái.
Bên cạnh đó, các điều kiện về đường xá, thời tiết hay tình huống giao thông khác nhau cũng được cài đặt.
Để người học làm quen, tạo kỹ năng lái xe và kinh nghiệm xử lý tình huống.
Người ta có thể học bất kể thời gian nào người ta thu xếp được.
Không phụ thuộc vào thời tiết, không phụ thuộc vào giáo viên.
Người học viên được trải nghiệm những cái tình huống giao thông, những cái điều kiện giao thông.
Ví dụ như là đường mưa gió, đường sương mù.
Đường trơn trượt, đường trường, đường cao tốc, đường rồi cách xuống cầu phà, vân vân.
Tất cả những tình huống đó không phải dễ gì mà một trung tâm đào tạo cũng như một học viên.
Được tổ chức được những cái tình huống giao thông như vậy.
Thì cái cabin mô phỏng nó giải quyết được những vấn đề như vậy.
Theo các học viên học lái xe, mô hình cabin tập lái rất cần thiết với người mới học lái.
Bởi nó tạo cảm giác an toàn khi lần đầu tiên cầm vô lăng.
Người học sẽ được làm quen với những bài tập cơ bản.
Như cách vận hành số xe, thực hành bài đề pa lên dốc, đường vuông góc, đường quanh co.
Giống như bài sa hình thi sát hạch.
Phần tiếp theo là bài tập nâng cao với kỹ năng lái xe trên các địa hình, đường đồi núi.
Đường cao tốc, đường trong thành phố.
Sau một khoảng thời gian khoảng nửa tiếng tôi trải nghiệm cái mô hình tập lái xe như này.
Thì tôi cảm thấy là rất là ổn, tiện lợi cho người bắt đầu học lái xe.
Để người ta cảm.
Nhận được các thiết bị trên cái ô tô.
Với một người xa lạ mà chưa lái xe bao giờ thì lên ngồi ngay lên ô tô nó sẽ có cảm giác bị ngợp.
Và mọi thứ nó sẽ bị rối trong quá trình mình ngồi lên cabin.
Thì khi ngồi lên cái cabin mô phỏng này, tôi cảm thấy nó mình rất dễ để sử dụng.
Mà mình chủ động được, mình không sợ một cái vấn đề là về không gian. Và.
Và cái đơn giản nhất là không sợ về cái tai nạn.
Theo đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cho biết việc áp dụng cabin tập lái điện tử.
Nhằm mục đích nâng cao chất lượng đào tạo lái xe.
Bên cạnh đó còn giúp các học viên chủ động hơn trong việc sắp xếp thời gian học tập.
Cabin điện tử cũng giúp bảo vệ môi trường hơn so với việc tập luyện bằng các phương tiện thật.
Hiện nay thì có rất nhiều cái nguồn mà cung cấp cái thiết bị mô phỏng này.
Có thể là nhập khẩu hoặc là có rất nhiều các doanh nghiệp ở trong nước.
Có thể sản xuất ra cái thiết bị mô phỏng này.
Thì nó cũng có rất nhiều loại, chất lượng khác nhau, rồi cái giá thành nó khác nhau.
Rồi các cái tiêu chí về kỹ thuật khác nhau.
Chính vì vậy là phải xây dựng ra một cái quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về cái thiết bị này.
Để mà tạo ra một cái thiết bị thống nhất vừa đáp ứng được cái yêu cầu quản lý.
Cũng như là cái yêu cầu của cái người học.
Theo quy định, thời gian mỗi học viên học lái xe sẽ phải học với thiết bị mô phỏng là 3 giờ.
Trước khi ra tập lái trên đường.
Hiện Tổng cục đã xây dựng kế hoạch triển khai trình Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Dự kiến bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 năm 2020, các trung tâm đào tạo lái xe.
Phải đầu tư cabin tập lái để phục vụ công tác đào tạo lái xe ô tô.
Số lượng thiết bị mô phỏng tập lái ở mỗi cơ sở đào tạo phụ thuộc vào lưu lượng đào tạo của từng nơi.